Liên tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm mới với nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ngày hôm qua 12 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi quyết định thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ngãi thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù trong thời gian có dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Tương ứng với mức nguy cơ cao trong phòng chống dịch covid mười chín và thực hiện giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 12 giờ ngày 12 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Người dân không ra khỏi nhà từ 21 h hôm trước đến 4 h sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp cứu, thiên tai, hỏa hoạn, thi hành công vụ hoặc theo yêu cầu phòng chống dịch và một số trường hợp theo quy định.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tỉnh Quảng Ngãi quyết định tạm dừng làm thủ tục cho người dân trong và ngoài tỉnh đến huyện đảo Lý Sơn.
Trừ một số trường hợp theo quy định cụ thể.